Kính thưa quý vị, trong vòng 24 giờ ghi nhận là 667 trường hợp nghi nhiễm SARS-CoV-2.
Trong đó thì có 538 trường hợp trong khu cách ly.
Tính đến thời điểm này thì được Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Tấn Bỉnh cho biết.
Trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp hcm chiều ngày 25 tháng 6.
Và dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Trong số 667 ca nghi nhiễm Covid-19, có 99 trường hợp trong khu phong tỏa.
năm trăm ba mươi tám trường hợp trong khu cách ly
Lãnh đạo Sở Y tế thành phố nhận định chủng virus lây lan rất nhanh.
Từ ca chi điểm, ngành y tế bắt đầu truy vết và phát hiện cụm lây nhiễm.
Tại công ty, tòa nhà văn phòng, khu nhà trọ và ghi nhận thêm hàng trăm ca bệnh.
Hiện tp hcm đã lấy hơn 1 triệu mẫu xét nghiệm tại các khu cách ly, khu phong tỏa.
Các tòa nhà khu dân cư, khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao.
Tại thành phố hiện có 31 bệnh nhân nặng, trong đó có 12 bệnh nhân đang điều trị.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, ba bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Chợ Rẫy.
Bảy bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện Phạm Ngọc Thạch.
Bốn bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện điều trị covid mười chín huyện Củ Chi.
Và năm bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện điều trị covid mười chín Trưng Vương.
Gần một tháng bùng phát Covid-19 xuất phát từ điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng.
Tình hình dịch ở tp hcm còn khá phức tạp.
Thành phố bước sang ngày thứ 23 giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, số ca mắc mới trong vòng 2 tuần gần đây vẫn cao.